Hôm nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thông qua nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó Quốc hội sẽ bỏ phiếu miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Sau đó Quốc hội chuyển sang công tác nhân sự.
Ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu trình bày tờ trình đề nghị miễn nhiệm ông Nguyễn Khắc Định.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày tờ trình đề nghị phê chuẩn việc miễn nhiệm bà Nguyễn Thị Kim Tiến.
bộ trưởng bộ y tế nhậm ký hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau đó Quốc hội thảo luận tại đoàn về nội dung này.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Biểu quyết thông qua luật dân quân tự vệ sửa đổi và biểu quyết thông qua luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Sau đó Quốc hội miễn nhiệm Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.
Phê chuẩn việc miễn nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế nhiệm ký 2016-2021 bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Kết quả bỏ phiếu sẽ được công bố trong phiên làm việc chiều nay.
Tại Hà Nội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã họp phiên toàn thể lần thứ 16.
Để thẩm tra dự án pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội Nguyễn Thúy Anh nhấn mạnh.
Pháp lệnh nhằm tôn vinh và tri ân những người có công với cách mạng, với đất nước.
Đây là lần thứ 6 pháp lệnh người có công được sửa đổi, bổ sung từ khi có hiệu lực thi hành đến nay.
Phấn đấu đến năm 2020, 100% người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú.
Pháp lệnh sẽ tháo gỡ kịp thời những vấn đề vướng.
Mắc về điều kiện, tiêu chuẩn, quy trình, thủ tục, hồ sơ xác nhận người có công với cách mạng.
Bổ sung thêm 9 điều, sửa đổi 41 điều, trong đó quy định 3 đối tượng áp dụng.
Các đại biểu thành viên Ủy ban các vấn đề xã hội cũng đặt câu hỏi, thảo luận, phát biểu ý kiến tham gia.
Phối hợp thẩm tra để hoàn thiện pháp lệnh để Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Ngày 21 tháng 11, Tỉnh ủy Thái Bình tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương dự hội nghị.
Thừa ủy quyền của Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Thanh Bình đã trao quyết định của Ban Bí thư.
Chuẩn y đồng chí Nguyễn Tiến Thành, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình.
Trưởng ban dân vận Tỉnh ủy Thái Bình, giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2000.
Đồng chí Nguyễn Thanh Bình mong muốn trong thời gian tới, với chức danh nhiệm vụ mới.
Tiếp tục trau dồi, học hỏi trình độ chuyên môn, tiếp cận công việc nhanh cùng với các đồng chí trong Ban Thường vụ.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lãnh đạo, chỉ đạo quân và dân trong tỉnh phát triển nhanh, bền vững.
Cũng trong ngày 21 tháng 11 tại tỉnh Hải Dương, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương tổ chức hội nghị Ban chấp hành lần thứ 21.
Khóa 16 và công bố quyết định chuẩn y chức danh Phó Bí thư Tỉnh ủy và chức danh Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 16.
nhiệm kỳ 2015-2020 và một số nội dung quan trọng.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Đã trao quyết định chuẩn y chức danh cho đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Hải Dương nhiệm kỳ 2015-2020, giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương.
Trao quyết định cho ba đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương gồm đồng chí Lê Đình Long.
Bí thư Thành ủy thành phố Hải Dương, đồng chí Nguyễn Văn Phú, trưởng ban dân vận Tỉnh ủy.
Và Đại tá Nguyễn Huy Thăng, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Ngày 21 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc.
Liên hoan báo cáo viên giỏi toàn quốc lần thứ hai.
Liên hoan báo cáo toàn quốc lần thứ hai năm 2019 đã được Trung ương Đoàn phát động từ giữa tháng 6 năm 2019.
Với nhiều cách làm và cách tiếp cận mới theo hướng hiện đại phù hợp với xu hướng vận động của xã hội.
Và đời sống thanh niên.
Trong đó trọng tâm là hội thi báo cáo viên giỏi toàn quốc lần thứ hai năm 2019.
Tổ chức từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 23 tháng 11 năm 2019 tại tp hcm.
Hội thi lần này được thực hiện với nhiều cách tiếp cận mới, sáng tạo.
Phù hợp với xu hướng vận động của đời sống xã hội và đời sống giới trẻ.
Qua 10 ngày tổ chức bình chọn trên mạng xã hội, đã có trên 3 triệu người tiếp cận các video của các thí sinh.
Trên 58 triệu lượt người hiển thị các video trên Facebook.
Trong không khí ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc diễn ra trên khắp cả nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức Tuần Đại đoàn kết các dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm hai nghìn mười chín.
Từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 11 năm 2019 tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chương trình nhằm tôn vinh truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa, thể thao và du lịch.
Tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Du khách đến làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam trong dịp này.
Được tham gia vào chuỗi hoạt động tôn vinh truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Với nhiều nội dung giao lưu văn hóa, thể thao và du lịch hấp dẫn. Chúng tôi cùng nhau khái quát lại những cái hoạt động của đồng bào các dân tộc thiểu số trong cái công tác giữ gìn bản sắc văn hóa các cái dân tộc, và đây cũng là một.
Để chúng tôi truyền thông với nhân dân cả nước về cái ý nghĩa của cái ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc. Du khách có cơ hội tìm hiểu những nét văn hóa đặc trưng như hát then.
Đàn tính của các dân tộc Tày, Nùng.
Trong nghi lễ này thì là sẽ là báo cáo đến trời đất cùng chư vị tôn thần, cùng các vị thổ công thành hoàng.
Với ý nghĩa là sau một năm thì là đến bây giờ là tạ ơn trời đất đã phù hộ.
Tạ ơn những vị thánh thần đã phù hộ cho bản làng, cho dân thôn.
Ngoài ra còn tổ chức hội thảo khoa học nhằm nâng cao nhận thức truyền thông.
Báo chí trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc Việt Nam.
Tổ chức các buổi triển lãm ảnh.
Tuần lễ đại đoàn kết các dân tộc được tổ chức tại làng văn hóa.
Nhằm khơi dậy truyền thống yêu nước, lòng tự hào tự tôn dân tộc.
Thông qua các hoạt động phát huy bản sắc văn hóa trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Tiếp theo chương trình, thí điểm cơ chế chính sách đổi mới sáng tạo.
Gia tăng bệnh nhân mắc bệnh lý viêm da dị ứng.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm nêu bật vai trò và những đóng góp của đổi mới sáng tạo.
Đối với phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện Việt Nam đang ở ngã rẽ trên quá trình phát triển.
Thúc đẩy tăng trưởng trong điều kiện hạn chế về lao động và vốn.
Báo điện tử Đại biểu Nhân dân phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Truyền thông.
Khoa học và Công nghệ tổ chức giao lưu trực tuyến với chủ đề.
Thí điểm cơ chế chính sách đổi mới sáng tạo thông qua nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Tại cuộc giao lưu.
Một trong những câu hỏi nhận được sự quan tâm của nhiều cá nhân và doanh nghiệp liên quan đến dự án First như.
Cách thức tham gia, bài học kinh nghiệm của các đối tượng thụ hưởng thuộc ba hợp phần đã nhận được tài trợ.
Ứng dụng, triển khai trong thực tiễn những giá trị lợi ích của việc tham gia dự án FIRST đối với các đối tượng thụ hưởng.
Chương trình đã cung cấp các thông tin sâu rộng tới công chúng và các nhà quản lý, nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Về các chương trình, dự án lớn, các cơ chế, chính sách thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thông qua nghiên cứu, khoa học và công nghệ, tổng kết lại những kết quả, đặc biệt là việc thí điểm các cơ chế.
Chính sách và một số mô hình, điểm sáng trong việc góp phần giải quyết nhiều bài toán cho đời sống.
Kinh tế xã hội, chia sẻ kinh nghiệm trong nghiên cứu, đổi mới sáng tạo.
Sức lan tỏa của những dự án có giá trị đem lại cho các đơn vị thụ hưởng.
Theo thông tin của Trung tâm ứng cứu An toàn thông tin mạng công bố tại Ngày An toàn thông tin Việt Nam năm 2000.
Môi trường mạng tại Việt Nam tiếp tục đứng thứ ba.
Thế giới về nhiễm mã độc, các chuyên gia cho rằng đây là một điều đáng lo ngại.
Vì dù doanh nghiệp, người dân đã có ý thức hơn trong việc bảo vệ an toàn thông tin.
Nhưng vẫn chưa đủ để mang đến một môi trường mạng trong sạch và an toàn hơn.
Sau nhiều năm khuyến khích cảnh báo người dân về những tác hại của mất an toàn thông tin trên môi trường mạng.
Việt Nam đã xếp hạng thứ 50 trên 175 quốc gia và vùng lãnh thổ được khảo sát đánh giá.
Và tăng 50 hạng so với chỉ số năm hai nghìn mười.
Đây là tín hiệu tốt.
Nhưng chưa mang lại sự an tâm đối với doanh nghiệp và người dân.
Theo các chuyên gia, vẫn còn 81% doanh nghiệp không biết hoặc không có quy trình xử lý sự cố.
Các chuyên gia tại ngày hội cũng kiến nghị đến các doanh nghiệp nên ưu tiên sử dụng các công cụ nội địa hóa.
Để ngày một tự chủ hơn về công nghệ và tạo môi trường cho các doanh nghiệp an toàn thông tin Việt Nam phát triển.
Và coi an toàn thông tin như một đầu tư phòng chống rủi ro với những tiêu chí về hiệu quả rõ ràng.
Qua đó, công tác bảo đảm an toàn thông tin có thể phát triển và lớn mạnh bền vững bên cạnh sự phát triển của doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, quá trình chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên toàn thế giới.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài quá trình đó.
Để quá trình chuyển đổi số quốc gia thành công, trước tiên cần chuyển đổi số ở các doanh nghiệp.
Để thúc đẩy quá trình chuyển đổi số quốc gia, tập đoàn FPT đã tổ chức sự kiện FPT Tech Day 2015.
Với chủ đề Khởi động thông minh nhằm đưa đến những giải pháp cho các doanh nghiệp.
Và thúc đẩy thành công quá trình chuyển đổi số của các doanh nghiệp Việt Nam.
Có đến 90% các doanh nghiệp Việt Nam chưa tiếp cận với quá trình chuyển đổi số.
Số doanh nghiệp Việt chưa chuyển đổi số cao gấp 1,5 lần so với thế giới.
Con số này quả thật quá khiêm tốn khi quá trình chuyển đổi số trên thế giới đang diễn ra một cách rất sôi động.
Các doanh nghiệp Việt Nam không chuyển đổi số sẽ tụt hậu và hơn thế là bị các doanh nghiệp nước ngoài chiếm mất thị phần.
Chính vì vậy, việc sống còn của các doanh nghiệp Việt là cần có một khởi động thông minh cho quá trình chuyển đổi số. Với cuộc cách mạng 4.0 và câu chuyện chuyển đổi số thì nó bắt đầu nó xóa nhòa đi các cái ranh giới biên giới về mặt địa lý. Có rất nhiều những dịch vụ đã được cung cấp xuyên biên giới. Thì

Và khi chúng ta đạt được một cái kết quả thì chúng ta đi tiếp, còn nếu không chúng ta dừng lại.
Thực tế là bản thân các doanh nghiệp Việt vẫn đang lúng túng khi bắt đầu quá trình chuyển đổi số.
Việc không biết bắt đầu từ đâu và nên lựa chọn mô hình như thế nào để phù hợp với doanh nghiệp mình là vấn đề lớn nhất.
Từ kinh nghiệm thực tế triển khai chuyển đổi số cho các tập đoàn toàn cầu.
Các chuyên gia tư vấn chuyển đổi số cấp cao của FPT cho rằng.
Để chuyển đổi số thành công cần ba nguyên lý cơ bản, đó là nghĩ lớn, khởi động thông minh và nhân rộng thần tốc.
Các doanh nghiệp Việt nếu có một khởi động thông minh sẽ thành công trong quá trình chuyển đổi số.
Việc nắm bắt và tận dụng những ưu thế về công nghệ sẽ giúp cho các doanh nghiệp Việt.
Nhanh chóng có chỗ đứng ở thị trường trong nước và trên toàn thế giới.
Chuyển đổi số là cần thiết cho tất cả các doanh nghiệp, đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng.
Đây là lời khẳng định của các diễn giả trong hội thảo.
Ngân hàng số và câu chuyện của Việt Nam diễn ra bên lề diễn đàn FPT Tech Day.
Tuy nhiên, để triển khai ngân hàng số tại Việt Nam.
Vẫn còn gặp một số thách thức như hành lang pháp lý chưa rõ ràng.
Bên cạnh đó, các ngân hàng đầu tư vào chuyển đổi số nhưng lợi nhuận chưa tương xứng.
Thêm nữa, các ngân hàng chưa hoàn thiện về công nghệ để sẵn sàng thích ứng với quá trình chuyển đổi số.
Trong buổi hội thảo, các chuyên gia cũng cho rằng các ngân hàng Việt Nam muốn triển khai thành công ngân hàng số.
Cần có một chiến lược riêng, cần phải biết lựa chọn những dự án có tính khả thi cao.
Thiết thực và có thể triển khai thành công trong thời gian ngắn.
Thưa quý vị và các bạn.
Chuyển đổi số không chỉ là xu thế công nghệ trên toàn cầu.
Mà còn là việc không thể không làm để bảo đảm sự tồn tại và phát triển.
Tại Việt Nam, việc ứng dụng chuyển đổi số trong kinh doanh và quản trị được coi là chìa khóa.
Để hiện thực hóa cơ hội của các hiệp định thương mại tự do.
Đặc biệt trong mậu dịch hàng hóa cũng như các lĩnh vực khác như đầu tư, sở hữu trí tuệ, môi trường.
Với việc 85,6% số dòng thuế được Liên minh châu Âu EU xóa bỏ khi Hiệp định Thương mại Tự do.
EVFTA có hiệu lực, tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Một cánh cửa mới đã mở ra cho kinh tế Việt Nam.
Tạo động lực phát triển toàn diện cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Cùng với đó, xu hướng chuyển từ kinh doanh truyền thống sang các nền tảng số.
Đang trở thành xu thế tất yếu, là giải pháp quan trọng giúp các doanh nghiệp nội.
Thâm nhập và mở rộng thị trường xuất khẩu vào EU.
Hiện tại trên thế giới có các nền tảng thương mại trực tuyến lớn.
Những nền tảng này chính là một phần của chuyển đổi số.
Những nền tảng thương mại trực tuyến sẽ giúp các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Những doanh nghiệp chưa có vốn vẫn có thể xuất khẩu được.
Tiếp cận được những nhà mua hàng trên toàn cầu.
Người ta không cần phải mở văn phòng, thuê quá nhiều nhân công.
Mà vẫn có thể tiếp cận được thị trường toàn cầu.
Thương mại điện tử, AI, Big Data, Blockchain, chuyển đổi số.
Đã không còn là cuộc chơi giữa các doanh nghiệp quy mô lớn.
Mà ngay cả những doanh nghiệp vừa và nhỏ đã nhanh chóng nhập cuộc.
Trong bối cảnh các hiệp định thương mại.
Tự do có hiệu lực thì hành trình này càng có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Bởi các quốc gia, lãnh đạo các nền kinh tế, ngành nghề, lĩnh vực.
Đều nhìn nhận được lợi ích vượt trội có được nếu họ tận dụng các giá trị của chuyển đổi số.
Nông nghiệp thông minh ứng phó với biến đổi khí hậu là giải pháp quan trọng.
Để phát triển nông nghiệp trong bối cảnh hiện nay.
Vì vậy, trong những năm qua, nước ta đã định hướng phát triển nông nghiệp theo hướng thuận thiên.
Để làm được điều này, việc tăng cường hợp tác quốc tế, học hỏi và chia sẻ kinh nghiệm.
Trong sản xuất nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu đang là chủ trương được nhà nước hướng tới.
Một trong những kinh nghiệm mà Việt Nam học được đó là việc ứng dụng phương pháp lập bản đồ.
Nguy cơ khí hậu và CSMAP tại đồng bằng sông Cửu Long để ngăn chặn xâm nhập mặn.
Ứng dụng này tập trung cho việc lập kế hoạch và chuyển đổi cơ cấu giống.
Đã bảo vệ hơn 600.000 hectare lúa tại đồng bằng sông Cửu Long khỏi xâm nhập mặn.
Do tác động của biến đổi khí hậu.
Cùng với đó, việc rà soát giảm nhẹ các rủi ro thiên tai và sản xuất nông nghiệp.
Thích ứng với biến đổi khí hậu cũng được chú trọng nghiên cứu.
Ghi nhận đóng góp này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao kỷ niệm chương.
Cho ông Leocadio Sebastian, giám đốc chương trình SICAP.
Ngày 21 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ meeting.
Quản lý sử dụng kháng sinh cho tương lai, không lạm dụng, không dùng sai chỉ định.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống kháng thuốc và các đối tác quốc tế kêu gọi tất cả các ngành.
Tại Việt Nam tăng cường và phối hợp hành động tốt hơn nữa trong cuộc chiến chống kháng thuốc.
Theo đại diện của Bộ Y tế, kháng thuốc là mối đe dọa thường trực đối với an ninh y tế.
Công cộng tại Việt Nam. Bộ Y tế cùng với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã bắt đầu.
Đánh giá lại kế hoạch hành động quốc gia về kháng thuốc để bảo đảm sự hợp tác điều phối giữa các.
Ban ngành trong việc phát triển kế hoạch hành động cho năm tới. Tổ chức Y tế Thế giới và Tổ chức.
Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Trong những nỗ lực phòng chống kháng thuốc. Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết số lượng.
Bệnh nhân mắc các bệnh lý về da đang gia tăng. Thời tiết, độ ẩm thay đổi thất thường.
Nhiệt độ ngày và đêm chênh lệch, cộng thêm với những tác nhân về ô nhiễm không khí trong.
Thời gian qua là những nguyên nhân gây bệnh. Nổi mề đay, dị ứng, viêm da tiếp xúc, ngứa khắp người.
Đó là những triệu chứng mà rất nhiều người mắc phải trong thời gian gần đây. Khoa khám bệnh.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương. Thời gian này tiếp nhận khá đông bệnh nhân đến khám và điều trị.
Các bệnh lý về da, những ngày cao điểm có khi lên tới 2.500 bệnh nhân.
Trong thời gian khoảng đôi ba tháng gần đây thì cái số lượng bệnh nhân mà có xu hướng.
Tức là được chẩn đoán là các bệnh thuộc cái nhóm mà viêm da tiếp xúc cũng như là mày đay thì có tăng lên.
Theo như cái thống kê sơ bộ của chúng tôi thì cái số lượng bệnh nhân được chẩn đoán trong cái nhóm bệnh này.
Thì nó rơi vào khoảng 15 đến 20% tổng số bệnh nhân đến khám.
Trong một ngày. Tình trạng ô nhiễm không khí này cũng làm cho các cái bệnh lý vốn có.
Bệnh lý viêm da vốn có của bệnh nhân trở nên là gì? Dai dẳng hơn, khó điều trị hơn.
Vì nghĩ viêm da, dị ứng chỉ là bệnh lý nhẹ, không có gì nguy hiểm.
Nên nhiều người thường tự ý mua thuốc về bôi, uống khi có các triệu chứng của bệnh.
Đến khi không khỏi mới chịu đi thăm khám ở cơ sở y tế. Các bác sĩ khuyến cáo việc dùng thuốc không đúng.
Có thể làm cho bệnh trở nên nặng hơn, gây khó khăn cho quá trình điều trị sau này nếu bị bội nhiễm.
Thời gian điều trị cũng sẽ lâu hơn rất nhiều. Bệnh nhân nên đến cơ sở y tế chuyên khoa.
Để thăm khám và điều trị khi mắc bệnh.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho hành khách và an toàn cho các chuyến bay.
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không không vận chuyển pin lithium.
Và thiết bị điện tử sử dụng pin lithium trên tất cả các chuyến bay.
Cụ thể, các hãng hàng không cấm vận chuyển lên tàu bay dưới mọi hình thức.
Pin lithium bị hư hỏng hoặc nằm trong danh sách bị triệu hồi bởi nhà sản xuất.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium không bị hư hỏng nhưng nằm trong danh sách bị triệu hồi bởi nhà sản xuất.
Chỉ được phép mang dưới dạng hành lý xách tay và tắt nguồn, cấm vận chuyển dưới dạng hành lý và hàng hóa ký gửi.
Các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium hư hỏng nằm trong danh sách bị triệu hồi bởi nhà sản xuất.
Nhưng đã được thay pin bởi nhà sản xuất và không nằm trong danh sách bị triệu hồi thì không bị cấm vận chuyển.
Các hãng khuyến cáo hành khách lưu ý và tuân thủ quy định trên để đảm bảo an toàn cho chuyến bay.
Hành khách mang theo thiết bị điện tử có sử dụng pin lithium.
Nằm trong danh sách bị nhà sản xuất triệu hồi dưới dạng hành lý xách tay.
Phải tắt nguồn thiết bị trước khi lên tàu bay.
Và trong toàn bộ thời gian bay, hành khách cần thông báo ngay cho tiếp viên hàng không.
Khi phát hiện các thiết bị có dấu hiệu bị hỏng hóc, nóng, tạo khói, bị mất hoặc rơi vào cấu trúc ghế trên tàu bay.
Hành khách cố ý làm trái quy định có thể bị từ chối vận chuyển và xử phạt theo quy định.
Trong phần tin quốc tế, chưa cấp phép cho Boeing 737 MAX hoạt động trở lại.
Google siết chặt chính sách quảng cáo chính trị.
Cơ quan hàng không Liên bang Mỹ vừa từ chối đưa ra một khung thời gian cho việc cấp giấy phép.
Để các máy bay Boeing 737 MAX có thể cất cánh trở lại.
FAA khẳng định không chịu áp lực nào về thời gian cấp phép cho dòng máy bay 737 MAX hoạt động trở lại.
Và cho biết đang xem xét thời hạn tháng 1 năm sau mà Boeing đưa ra.
Cơ quan này nhấn mạnh rằng quá trình cấp phép cho máy bay Boeing 737 MAX hoạt động trở lại sẽ diễn ra rất cẩn thận.
Các máy bay 737 MAX, dòng máy bay đắt hàng nhất của Boeing, đã bị cấm bay trên toàn thế giới.
Sau các vụ rơi máy bay liên tiếp trong vòng 5 tháng xảy ra cuối năm ngoái và đầu năm nay.
khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Trong thông báo mới đây nhất của mình, Boeing bày tỏ hy vọng dòng máy bay 737 MAX sẽ được cấp phép bay vào giữa tháng 12 tới.
Để có thể cất cánh trở lại vào tháng 1 năm 2020.
Trước sức ép ngày càng nhiều về những đoạn quảng cáo mang các động cơ chính trị.
Tập đoàn Google mới đây đã thông báo về việc bổ sung các quy định mới về cách thức xử lý vấn đề này.
Trong thông báo, Google khẳng định quy định của hãng hoàn toàn cấm nội dung tuyên truyền chính trị hoặc phát tán thông tin chính trị.
Trong chiêu bài quảng cáo.
Ngoài ra, với quy định mới, Google cũng cấm mọi hình thức quảng cáo ẩn chứa các thông tin.
Đường dẫn gây hiểu lầm hoặc hiểu sai ảnh hưởng đến lòng tin của cử tri hoặc làm giảm số cử tri đi bầu.
Cụ thể, quảng cáo chứa thông tin sai lệch như cử tri có thể bỏ phiếu bầu thông qua tin nhắn.
Hay ngày bầu cử bị hoãn hoặc một ứng cử viên nào đó qua đời đều được xếp vào hành vi vi phạm.
Các quy định điều chỉnh này bắt đầu tại Anh trong vòng một tuần, trên toàn châu Âu vào cuối năm nay.
Và sau đó trên toàn thế giới từ ngày 6 tháng 1 năm 2020.
Google hy vọng với những quy định mới, số lượng các mục quảng cáo chính trị thuộc diện vi phạm sẽ ít đi.
Mới đây, nhóm nghiên cứu tại đài thiên văn lớn nhất thế giới thuộc Trung tâm bay không gian Goddard của NASA.
Đã tìm thấy dấu vết nước bốc hơi giống như vết loang trên bề mặt băng của mặt trăng Europa.
Phát hiện này cũng củng cố một giả thuyết cho rằng có một đại dương nước lỏng tồn tại bên dưới bề mặt băng.
Dày hàng km.
Trên Europa.
Giả thuyết về nguồn nước lỏng, ẩm dưới lớp băng của mặt trăng được NASA coi là bằng chứng hàng đầu.
Để chứng minh cho giả thuyết có sự sống tồn tại ở hành tinh khác bên ngoài trái đất.
Các nhà khoa học tin rằng phát hiện này sẽ sớm tiết lộ vị trí của đại dương bên ngoài hành tinh khổng lồ.
Theo tính toán của nhóm nghiên cứu, lượng nước bốc hơi từ bề mặt vệ tinh khoảng 2.300 tấn một giây.
Có thể lấp đầy một bể bơi đạt chuẩn Olympic chỉ trong vài phút.
Phát hiện mới này sẽ giúp các nhà khoa học hiểu sâu hơn về hoạt động bên trong của mặt trăng Europa.
Các nghiên cứu được thực hiện gần đây cho thấy lượng tiêu thụ đồ uống có cồn trong giới trẻ tại nhiều quốc gia trên thế giới đang sụt giảm rõ rệt.
Thanh niên giờ đây đã quan tâm đến sức khỏe của bản thân hơn và muốn xây dựng một hình ảnh tràn đầy năng lượng.
Giảm sử dụng các đồ uống có cồn hoặc nói không hoàn toàn đang là xu hướng của nhiều thanh niên tại các quốc gia phương Tây.
Họ cho biết đó là một quyết định đúng đắn.
Cả về sức khỏe và tinh thần đều có những thay đổi tích cực.
Hiện tôi đang có một cuộc sống rất năng động và tích cực.
Tất nhiên là bạn cũng cần có những cuộc vui, nhưng cũng cần phải ý thức được hậu quả sau đó.
Giờ tôi đang hạn chế đến mức ít nhất việc đưa các chất có cồn vào trong cơ thể mình.
Xu hướng này lan rộng đến mức trên các mạng xã hội đã xuất hiện hashtag đánh dấu phong trào nói không với các chất có cồn.
Phong trào mới này đang nhận được sự tham gia của ngày càng nhiều thanh niên quan tâm tới dinh dưỡng, sức khỏe hơn là những cuộc nhậu nhẹt.
Bên cạnh đó, không ít người chia sẻ họ không muốn những bức ảnh say xỉn của mình được xuất hiện trên mạng xã hội.
Các nghiên cứu cũng đưa ra một số yếu tố khiến rượu không còn là đồ uống hấp dẫn với giới trẻ tại các nước phương Tây.
Đó là giá rượu liên tục tăng trong những năm qua.
Quy định chặt chẽ về độ tuổi được uống rượu, cũng như thay đổi về chuẩn mực văn hóa.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.